Cùng với việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, nhiều trường học trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã triển khai dạy học thông qua các hình thức trực tuyến.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi thì việc dạy học tại các vùng cao cũng gặp không ít khó khăn cần tháo gỡ.
Những ngày nghỉ học để phòng chống Covid-19, em Lý Minh Đức dành phần lớn thời gian phụ giúp gia đình.
Để không quên kiến thức, Đức đã làm bài tập của các thầy giáo, cô giáo giao trực tiếp mỗi tuần và tự học là chính.
Đây cũng là thực tế đối với việc tự học của nhiều học sinh ở vùng cao Lào Cai.
Bởi các giáo viên và gia đình học sinh đều thiếu thốn, không đủ điều kiện để dạy và học trực tuyến. Chưa có dịch bệnh thì khi đi đến lớp trường học học thì em sẽ tiếp thu được nhiều hơn và các bài khó không hiểu để cô giáo có thể giảng lại. Và bây giờ có dịch bệnh thì chỗ em là vùng cao nên không có mạng và việc học tập và tiếp thu sẽ khó khăn. Và trong những bài khó thì chúng em không thể học, không thể tiếp thu và giảng dạy ngay được, phải đợi đến lúc.
Sự nỗ lực của cả thầy và trò vùng cao tỉnh Lào Cai trong thời gian này là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, đánh giá một cách khách quan thì các giải pháp đang được triển khai đều chỉ mang tính tình thế và hiệu quả chưa được như mong muốn.
Chỉ một số ít học sinh tham gia học trực tuyến, còn cơ bản vẫn sử dụng phương pháp giao bài thủ công.
Điều kiện về các thiết bị để học dạy học trực tuyến thì khó khăn, địa hình thì cũng xa xôi, nhiều lúc.
Mạng để mà thực hiện thì cũng vẫn còn chập chờn.
Trong khoảng tất cả những em học sinh mà khảo sát mà có thiết bị để học trực tuyến.
Nhưng mà cũng đôi khi là chập chờn, cũng không thể là toàn diện được.
Trên tinh thần là như vậy thì chúng tôi linh hoạt trong cái điều kiện của học sinh.
Điều kiện của gia đình, điều kiện của địa phương để thực hiện trong điều kiện có thể.
Học trực tuyến cũng là một cơ hội để ngành giáo dục.
Tỉnh Lào Cai tiếp cận với một phương thức dạy học mới, hiện đại hơn.
Tuy nhiên, việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát để nâng cao chất lượng dạy học trực tuyến.
Cũng cần được đẩy mạnh với sự vào cuộc của toàn ngành, của gia đình và xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi để các em học sinh được học tập một cách tốt nhất.